Cụm tượng đài, nhà lưu niệm truyền thống tại khu di tích căn cứ tỉnh ủy Biên Hòa U1, xã Thanh Bình, huyện Trảng Bom được khởi công vào tháng 7 năm 2016, gồm các hạng mục.
Cụm tượng đài cao 21,4 mét với phù điêu được thực hiện trên chất liệu đá xanh, nhà lưu niệm truyền thống, công trình thể hiện tinh thần chiến đấu, ý chí kiên cường của quân dân vùng đất Biên Hòa, Đồng Nai, một lòng theo Đảng, theo Bác Hồ, vì sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất nước nhà.
Về Tường Vân, xã Triệu An, huyện Triệu Phong, vốn được coi là cái nôi của phong trào cách mạng năm xưa, nơi ghi dấu sự ra đời của một trong những chi bộ đảng đầu tiên của tỉnh Quảng Trị. Nhân dân nơi đây đã biết phát huy truyền thống cách mạng của quê hương, đoàn kết quyết tâm, vượt qua khó khăn xây dựng cuộc sống mới.
JAXA đã có hơn 40 lần cải tiến để phòng ngừa nguy cơ bị thất bại. Bản tin thời sự cuối ngày của Truyền hình Nhân dân xin được tạm dừng tại đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.